Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, Hà Nội và các tỉnh miền Bắc vẫn có khả năng xảy ra mưa rào và dông bất cứ thời gian nào trong ngày.
Vì thế, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ không cao, giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Còn ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, ảnh hưởng của không khí mát và vùng hội tụ yếu hơn, vì thế mưa cũng ít hơn và nắng mạnh hơn.
Nền nhiệt trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Với sự xuất hiện của khối không khí mát ở phía Bắc, Thanh Hóa, Nghệ An và phần phía Bắc của tỉnh Hà Tĩnh cũng có được những cơn mưa rào và dông.
Khi có mưa rông cộng thêm tác động của khối khí mát ngăn cản sự phát triển của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây.
Thì mức nhiệt trong ngày ở miền Trung không quá cao.
Tại Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, mức nhiệt chỉ khoảng 30 ba 32 độ.
Tại khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ 33 ba mươi năm độ.
Còn ở các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Độ từ 33 đến 36 độ, trời vẫn còn nắng nóng cục bộ.
Lui xuống phía Nam, nhờ có những cơn mưa chiều mà đêm qua Tây Nguyên và Nam Bộ trời khá là mát mẻ.
Lúc này nền nhiệt ngoài trời ở Tây Nguyên vào khoảng 21 hai 23 độ.
Tại khu vực Nam Bộ mức nhiệt 26 28 độ.
Trong ngày hôm nay, Tây Nguyên và Nam Bộ được dự báo vẫn có mưa rào và rông về chiều và tối.
Tuy nhiên từ giờ đến trước 14 giờ, Nam Bộ và Tây Nguyên trời tạnh ráo.
Nền nhiệt ở Tây Nguyên cao từ 32 đến 35 độ.
Tại Nam Bộ, mức nhiệt 33.
Sau 14 giờ mây đối lưu phát triển gây mưa trở lại.
Diện mưa ở cả Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ ở mức giải rác.
Mưa rông sau ngày nóng có khả năng kèm theo nguy cơ lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển trong ngày hôm nay ở Vịnh Bắc Bộ vẫn cần cảnh giác với hiện tượng mưa rông gây giảm tầm nhìn.
Nguy cơ tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài khơi ở khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam ở mức cấp 4. Trong khi ở khu vực giữa và nam của Biển Đông, vùng biển.
Đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc đến đông ở mức cấp 3.
Các vùng biển đều ít mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.